Thời gian gần đây, cá tra thương phẩm tăng giá cao, nhiều nông dân và doanh nghiệp ở đồng bằng sông Cửu Long đã quay lại với nghề và mở rộng diện tích nuôi.
Đã kéo theo nhu cầu cá giống tăng mạnh, dẫn đến tình trạng nông dân vùng Đồng Tháp 10 thuộc các tỉnh Long An, Tiền Giang, Đồng Tháp tự phát chuyển đổi đất trồng lúa sang đào ươm cá tra giống thua lỗ nặng.
Trước tình hình trên, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An đã tổ chức diễn đàn khuyến nông với chủ đề.
Giải pháp phát triển nuôi trồng thủy sản nước ngọt bền vững vùng Đồng Tháp 10.
Thống kê của ngành nông nghiệp, toàn vùng Đồng Tháp Mười hiện có hơn 14.000 hecta nuôi trồng thủy sản nước ngọt, trong đó Long An chiếm hơn 9.000 hecta.
Tuy nhiên, việc phát triển nóng, không theo quy hoạch đã dẫn đến tình trạng dịch bệnh trên cá diễn ra nhanh.
Đang làm ảnh hưởng không nhỏ đến hiệu quả kinh tế trong từng nông hộ và sự phát triển kinh tế nông nghiệp không bền vững tại các địa phương.
Việc phát triển tự phát hạn chế về khoa học kỹ thuật.
Đến nhiều hộ nuôi thua lỗ nặng. Diễn đàn giải pháp phát triển nuôi trồng thủy sản nước ngọt bền vững vùng Đồng Tháp Mười nêu lên những thực trạng thuận lợi, khó khăn.
Đề ra các cơ quan quản lý nhà nước tìm giải pháp khắc phục để khai thác tốt tiềm năng cho sự phát triển bền vững ngành nuôi trồng thủy sản.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội chung của vùng Đồng Tháp Mười.